Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vàng Thị Si, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Xèo Lùng Sán, xã Lũng Trinh, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, về tội mua bán người dưới 16 tuổi. Đối tượng này cao 1m45 và có nốt ruồi cách 3 cm trên cánh mũi trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu Thị Say, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang về tội mua bán người.
Và đối tượng Giàng Mí Cấu, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Xính Tủng Chứ, xã Thài Phìn Tủng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.